Tại tỉnh Sơn La, tình trạng khai thác cát trái phép trên sông Đà, đoạn qua xã Tả Hộc, huyện Mai Sơn vẫn diễn ra ngang nhiên, gây ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường cũng như cuộc sống của người dân ở đây.
Từ sáng đến tối, những chiếc tàu hút cát này thường xuyên di chuyển khắp các khu vực dọc sông để hút cát trái phép.
Vào lúc cao điểm có đến 6 tàu hút cát cùng hoạt động. Mỗi ngày, hàng trăm khối cát ở đây bị hút lên và dòng sông cũng vì thế mà bị biến dạng, ảnh hưởng theo.
Tình trạng khai thác cát trong địa bàn xã Tha Hộc đã xảy ra mấy năm nay, đã được các cấp các ngành vào cuộc.
Nhưng sau khi xử lý xong thì các hộ gia đình cũng như là cá nhân khai thác vẫn tiếp tục tái diễn và sử dụng.
Và đến hiện tại bây giờ thì các đồng chí đã nhìn thấy thực chất ra là cái tình trạng khai thác là một cái vấn đề bức xúc trong bà con dân, nhất là các bản dọc theo tuyến đường quốc lộ.
Sau khi hút cát từ lòng sông, cát được các tàu trở về tập trung tại bãi cát.
Ngay trên cảng Tà Hộc. Tại đây, cát được chuyển lên những chiếc xe tải cỡ lớn để vận chuyển đến nơi tiêu thụ.
Mỗi ngày lại có hàng trăm lượt xe tải chở cát chạy qua con đường chính dẫn đến xã Tà Hộc.
Xe tải chở cát chạy cả đêm, rất ồn ào, hỏng hết cả đường xá, đi lại ảnh hưởng đến giấc ngủ của người dân.
Trong 2-3 năm gần đây thì là có tàu vào hút cát này, rồi là có xe chở quá khổ quá tải đi qua đường.
Qua bản, qua làng, qua bản thì làm ảnh hưởng rất là nhiều đối với nhân dân.
Từ cái ảnh hưởng đó thì là dân cũng rất là lo.
Từ cái hút cát này xong là đến xe chở quá khổ quá tải này đi là hỏng hết đường.
Xong là dân đi lại, xong là rơi bãi ở đường, dân đi là rất là khó khăn, rất là phức tạp.
Qua cái khó khăn đó thì cái sự mong muốn của nhân dân bản Hộc chúng tôi cũng mong muốn rằng.
Để làm thế nào để chấm dứt được các.
Tàu hút cát và xe chở quá khổ quá tải, chở cát đi theo đường quốc lộ, tỉnh lộ.
Trước tình trạng khai thác cát trái phép gây ảnh hưởng đến môi trường cũng như cuộc sống của người dân trên địa bàn.
Chính quyền xã Tà Hộc đã nhiều lần kiến nghị lên các cơ quan có thẩm quyền của huyện Mai Sơn để xử lý.
Tuy nhiên, mỗi lần đoàn kiểm tra của huyện vào làm việc thì các tàu hút cát lại ngừng hoạt động.
Do vậy đến nay vẫn không có biện pháp nào để ngăn chặn triệt để việc khai thác cát trái phép.
Mặc dù đã được các cấp các ngành vào cuộc nhưng mà tình trạng khai thác cát cũng như là vàng ở trên sông Nà, xã Tà Hộc và vận chuyển qua tuyến đường thì vẫn xảy ra bình thường.
Nguyên nhân để xử lý dứt điểm tình trạng này thực chất ra là các cấp các ngành bây giờ là vào cuộc là tuy đã có.
Nhưng mà để có một cái biện pháp gì hữu hiệu cũng như là vào cuộc mạnh thêm thì là đến hiện tại bây giờ là cũng chưa có.
Chính quyền và người dân ở đây mong muốn các cơ quan chức năng của huyện.
Mai Sơn và tỉnh Sơn La cần sớm có biện pháp xử lý kiên quyết để ngăn chặn triệt để việc khai thác cát trái phép, trả lại môi trường và cuộc sống bình yên cho người dân.